Kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực Bắc Bộ và từ Thanh Hóa đến Phú Yên bắt đầu bước vào đợt nắng nóng gay gắt kéo dài trong khoảng 10 ngày tới.
Đây là đợt nắng nóng dài nhất kể từ đầu năm đến nay.
Nhiệt độ cao nhất thường xuyên đạt mức là 35 ba mươi 38 độ, có nơi cao hơn.
Độ ẩm chỉ khoảng từ 50 đến 60%, gây cảm giác khô nóng và khó chịu.
Ở trên các bề mặt hấp thụ nhiệt như là đường bê tông, đường nhựa, nhiệt độ cảm nhận có thể lên tới mức là 42 đến 44 độ.
Cụ thể trong ngày mai tại Bắc Bộ, do vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển dần về phía Đông Nam.
Nên sẽ có nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Riêng tại một số nơi như là Hòa Bình, Hà Nội, Ninh Bình có thể xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất đạt trên 37 độ.
Về đêm và sáng sớm, các tỉnh vùng núi có thể xuất hiện mưa rào rải rác.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng diện rộng trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ ba.
36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Độ ẩm tương đối thấp 45 60% nên sẽ càng làm tăng cảm giác khô nóng.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra tại một số tỉnh phía Bắc của khu vực.
Như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi với nhiệt độ ban trưa 35 ba mươi bảy độ.
Về phía nam miền Trung, nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rông nhiều nơi vào lúc chiều tối.
Kèm với tố lốc và gió giật mạnh. Ban ngày trời vẫn có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa từ 29 đến 32 độ tại Tây Nguyên và 31 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Trong ngày mai, trên toàn bộ khu vực Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rải rác làm tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 30 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
nhiệt độ ngày đêm ra động trong khoảng từ hai mươi tám ba mươi tám độ